Lễ đầu xuân từ lâu đã trở thành nét văn hóa tâm linh trong đời sống của người dân.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều người chưa có sự phân biệt rõ đâu là hoạt động tôn giáo tín ngưỡng chính thống.
Đâu là hành vi mê tín dị đoan.
Từ đó thực hành tâm linh sai lệch hùa theo đám đông, trong đó có việc dâng sao giải hạn.
Vâng, mới đây thì Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện.
Về việc đảm bảo nếp sống văn minh, an toàn, tiết kiệm trong các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và lễ hội xuân năm 2024, qua đó thì góp phần không để xảy ra các hoạt động mê.
Tín dị đoan, biến tướng, lệch chuẩn xã hội, lợi dụng các hoạt động tâm linh nhằm trục lợi.
Nội dung này sẽ được phân tích sâu hơn với phần bình luận của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Chuyên gia văn hóa. Xin mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Trong công điện ngày 30 tháng 1, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu chủ tịch các tỉnh thành.
Không để xảy ra tình trạng trục lợi phản văn hóa.
Những hoạt động tín ngưỡng biến tướng lệch chuẩn, trục lợi phải bị xử lý.
Người đứng đầu chính phủ cũng giao Bộ Nội vụ, Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng lãnh đạo các địa phương kêu gọi người dân không đốt đồ mã, vàng mã tràn lan.
Gây tốn kém lãng phí hoặc không đúng nơi quy định.
Tuyên truyền để người dân hiểu về nguồn gốc lễ hội, di tích, nhân vật được thờ phụng tôn vinh.
Song song với các nhiệm vụ này, Thủ tướng yêu cầu tăng cường thanh tra kiểm tra, giám sát.
Trước, trong và sau khi tổ chức lễ hội, kịp thời ngăn chặn, xử lý nghiêm các vi phạm.
Trong hoạt động lễ hội, đặc biệt là các hành vi lợi dụng di tích lễ hội tín ngưỡng.
Để trục lợi, hoạt động mê tín dị đoan, cờ bạc.